Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 4 đối tượng gồm Huỳnh Công Toàn, 23 tuổi, Phan Thành Long, 29 tuổi, Nguyễn Ngọc Kim Xuân, 23 tuổi và Lê Văn Hải, 24 tuổi cùng về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn nửa kg ma túy các loại và hàng chục gói ma túy dạng nước vui ngay ở trung tâm thành phố.
Cụ thể, qua quá trình nắm thông tin và xác lập chuyên án, Công an quận Hải Châu đã bắt quả tang Toàn cùng với một gói ma túy ketamin ở trong người.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, công an quận thu giữ khoảng 400 gram ketamin, 40 gói ma túy nước vui, 2 cân tiểu ly cùng một số tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, các trinh sát tiếp tục bắt quả tang Long tại một quán bar trên địa bàn, thu giữ 15 viên thuốc lắc, hai gói ma túy nước vui.
Trước đó vào ngày 28 tháng 1, công an quận đã bắt quả tang Xuân và Hải, thu giữ 100 viên thuốc lắc mà các đối tượng lấy về để bán kiếm lời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đang củng cố hồ sơ, làm rõ các đối tượng có liên quan khác trong đường dây nói trên.